Ngày 28 tháng 5 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức hội thảo.
Phát triển hệ thống trung tâm cung ứng nông sản Việt Nam hiện đại giai đoạn 2018-2020 và định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Cùng với sự phát triển của kinh tế xã hội, hệ thống các kênh phân phối nông sản thực phẩm cũng được phát triển như hệ thống siêu thị, cửa hàng tiện ích.
Tuy nhiên, các hệ thống này vẫn còn những mặt hạn chế như chưa tập kết được số lượng hàng hóa lớn, hệ thống logistics còn riêng lẻ.
Do đó, tại hội nghị, các đại biểu đã đưa ra giải pháp phát triển hệ thống cung ứng nông sản hiện đại nhằm hạn chế những tồn tại trong việc phân phối nông sản.
Chúng tôi sẽ trình chính phủ để một cái định hướng cho các cái địa phương trong xây dựng cái chợ đầu mối và xây dựng cái trung tâm cung ứng nông sản trong thời gian tới.
Và có thể là tham mưu cơ chế chính sách để cho chính phủ để mà tạo điều kiện thu hút các nhà đầu tư tham gia vào đầu tư các cái trung tâm cung ứng nông sản.
Việc phát triển hệ thống trung tâm cung ứng nông sản hiện đại sẽ góp phần kết nối các vùng nguyên liệu, các chợ nông thôn, thúc đẩy phát triển các chợ an toàn thực phẩm, nâng cao chất lượng và tính cạnh tranh của hàng nông sản Việt Nam, cả thị trường trong nước và ngoài nước.